Để từng bước khôi phục hoạt động vận chuyển hành khách bằng đường sắt phù hợp với tình hình mới.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã dự kiến hai phương án tổ chức chạy tàu khách từ mùng 1 tháng 10.
Đối với tàu thống nhất và tàu khu các đoàn tuyến.
Phương án 1 dự kiến trong tháng 10 tổ chức chạy lại 3 đôi tàu.
Cụ thể, từ mùng 1 tháng 10 chạy tàu khách se 7, se 8.
Từ mùng 7 tháng 10 tổ chức chạy tàu khách se 3, se 4.
Từ 14 tháng 10 tổ chức chạy se 5, se 6.
Phương án 2 dự kiến từ ngày 1 tháng 10 tổ chức chạy tàu khách se 7, se 8.
Từ ngày 14 tháng 10, tổ chức chạy tàu khách se 3, se 4.
Từ ngày 21 tháng 10 tổ chức chạy tàu se 5, se 6.
Tuyến phía Nam dự kiến sẽ tổ chức chạy một số đoàn tàu trong khu vực đoàn.
Từ Sài Gòn đến Nha Trang, Sài Gòn Phan Thiết, Sài Gòn Đà Nẵng.
Vào cuối tháng 10 hoặc đầu tháng 11. Cùng.
Với đó, tổng công ty cũng dự kiến tiếp tục tổ chức chạy các đoàn tàu chuyên biệt.
Vận chuyển công dân từ tp hcm, các tỉnh phía Nam.
Trở về địa phương khi các địa phương có nhu cầu.